Các địa phương cần rà soát, không để bỏ sót người chưa được tiêm chủng hay tiêm chưa đủ liều vaccine.
Sau khi rà soát, lực lượng y tế khẩn trương tiêm đủ liều cho trẻ từ 12 tuổi trở lên.
Đặc biệt, Bộ Y tế nhấn mạnh công tác quản lý, bảo vệ tối đa người nguy cơ cao.
Người già có bệnh nền, suy giảm miễn dịch, phụ nữ có thai, đảm bảo họ được tiêm chủng đủ liều.
Và tiếp cận các dịch vụ y tế nhanh nhất, tốt nhất ngay tại địa phương.
Với trường hợp khó khăn di chuyển, các địa phương tổ chức điểm tiêm chủng lưu động, bố trí tiêm tại nhà.
Các địa phương tiếp tục tập trung huy động mọi nguồn lực cho công tác tiêm chủng.
Công điện của Bộ Y tế nêu rõ.
Cập nhật trên cổng thông tin tiêm chủng COVID-19 đến 15 h ngày 11 tháng 1.
Cả nước đã tiêm trên 162,2 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 100% và tỷ lệ tiêm đủ liều cơ bản là 92.
Dân số từ 18 tuổi.
Trong gần một tháng qua, Hà Nội liên tiếp dẫn đầu cả nước về số ca mắc ghi nhận mỗi ngày.
Và con số này đã duy trì ở ngưỡng trên 2.800 ca trong nhiều ngày.
Theo Sở Y tế Hà Nội, từ 18 h ngày 10 tháng 1 đến 18 h ngày 11 tháng 1.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 2.884 ca mắc COVID-19, phân bố tại 391 xã phường thị trấn.
Thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã, Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước về số ca mắc Covid-19 trong ngày.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam công bố 99 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Trong ngày 11 tháng 1, trong đó có 24 trường hợp liên quan đến những chùm ca bệnh tại các doanh nghiệp trên địa bàn.
Bệnh nhân ghi nhận thông qua sàng lọc y tế, 53 trường hợp còn lại tiếp xúc là F1 của các bệnh nhân đã được ghi nhận trước đó.
Cộng dồn đến nay, Hà Nội đã ghi nhận 77.198 ca mắc, trong đó ghi nhận 76.776 ca trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Ca nhập cảnh và 213 ca mắc tại các bệnh viện trước ngày 30 tháng 9 năm 2021.
Hiện toàn bộ thành phố có 13 trên 1.280 điểm đang phong tỏa.
Thành phố hiện có 50.946 trường hợp F đang được điều trị và cách ly, trong đó tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Bệnh viện Đại học Y Hà Nội 218, tại các bệnh viện của Hà Nội 3.079, cơ sở thu dung điều trị thành phố 1.
Cơ sở thu dung quận huyện 5.533, theo dõi cách ly tại nhà 40.653, số bệnh nhân chuyển độ tại cơ sở thu dung là một người.
Số ca tử vong trong ngày là 11 trường hợp. Tổng số người tử vong do Covid-19 từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay là 281 người.
Sau khi phát hiện những ca nhiễm Omicron đầu tiên vào Việt Nam, Đà Nẵng là thành phố tiếp theo ghi nhận các trường hợp nhiễm biến thể này.
Ba ca mắc COVID-19 biến thể Omicron là những trường hợp.
Malaysia nhập cảnh vào Đà Nẵng được cách ly ngay khi xuống sân bay và đã có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 ngày 10 tháng 1.
Bác sĩ Nguyễn Tiên Hồng, Phó Giám đốc Sở Y tế Đà Nẵng đã xác nhận thành phố này đã ghi nhận 3 ca mắc Covid-19 nhiễm biến chủng Omicron.
Trên hai chuyến bay từ Malaysia nhập cảnh vào Đà Nẵng trong ngày 23, 24 tháng 12.
Theo đó, mỗi chuyến bay này chở trên 180 người. Ngay khi xuống sân bay, các hành khách này đã được lấy mẫu xét nghiệm và phát hiện có 4 trường hợp dương tính.
SARS-CoV-2. Do nghi ngờ có thể mắc biến thể Omicron, ngành y tế Đà Nẵng đã quyết định chuyển 4 người này từ bệnh viện dã chiến số 1.
Ký túc xá phía Tây quận Liên Chiểu lên bệnh viện Hòa Vang để điều trị riêng biệt, đồng thời tổ chức theo dõi xét nghiệm những người phục vụ.
Tại sân bay trong thời điểm có những người này nhập cảnh. Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng cũng gửi 4 mẫu xét nghiệm các trường hợp này.
Đến Viện Pasteur Nha Trang để giải trình tự gen.
Vào ngày 10 tháng 1, Viện Pasteur Nha Trang đã có kết quả khẳng định 3/4 mẫu dương tính với SARS-CoV-2 nói trên nhiễm biến chủng Omicron.
Được biết hiện các trường hợp này đã có xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 và ra viện vào ngày 10 tháng 1, đang được theo dõi sức khỏe tại nhà.
Cũng trong chiều nay, Sở Y tế Đà Nẵng cho biết từ 13 h ngày 10 tháng 1 đến 13 h ngày 11 tháng 1, thành phố này đã ghi nhận thêm 543 ca mắc Covid-19.
Trong đó có 346 bệnh nhân ngoài cộng đồng.
Trước sự lây lan mạnh mẽ của Omicron, nhiều nước lo ngại sẽ xảy ra làn sóng dịch bệnh mới do biến thể này gây ra.
Vậy liệu ba mũi vaccine đã đủ để đối phó với Omicron hay chưa?
Có cần tiêm liều vaccine thứ tư khi Omicron lây lan mạnh?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu trong bản tin ngày hôm nay.
Theo các quan chức y tế, liều vaccine tăng cường cung cấp miễn dịch chống lại biến thể Omicron, bởi vậy họ đang cân nhắc sử dụng liều thứ tư.
Tuy nhiên, một số chuyên gia tin rằng điều đó có thể không cần thiết khi cuối cùng con người có thể sống.
Chung với.
Covid-19. Dữ liệu mới nhất từ Anh cho thấy liều vaccine thứ ba có hiệu quả chống lại Omicron, khả năng ngăn ngừa bệnh trở nặng lên đến 80.
Sĩ quan Quinton Fireman, phòng thí nghiệm y tế London cho biết, thành công của Omicron có thể khiến một loại vaccine khác trở nên không cần thiết.
Đang có mặt ở Nam Phi, nơi phát hiện ra ca Omicron đầu tiên, ông Farman ghi nhận chủng mới ít nghiêm trọng hơn Delta.
Khi nhanh chóng lan rộng, Omicron đang gây ra sự hủy diệt cho chính mình.
Các kháng thể do từng nhiễm Omicron tác dụng với một số chủng khác.
Omicron có khả năng lây truyền ở Nam Phi nhanh đến mức phần lớn dân số chưa tiêm vaccine đã nhiễm bệnh và phục hồi, tiến sĩ Feldman nói.
Có vẻ số ca bệnh đã lên đỉnh điểm và đang giảm dần.
Tin tốt hơn nữa là phản ứng miễn dịch của những người từng nhiễm Omicron dường như tăng khả năng bảo vệ chống lại Delta gấp 4 lần.
Điều đó có nghĩa là Omicron đang nhanh chóng thay thế chủng Delta, ít lây nhiễm nhưng nghiêm trọng hơn.
Các chuyên gia tin rằng, giống như tất cả các loại virus, việc từng nhiễm Omicron sẽ đem lại khả năng miễn dịch tự nhiên.
Tuy nhiên, tiến sĩ Louis Ostrowski, trưởng bộ phận bệnh truyền nhiễm tại Trung tâm Khoa học Y tế Đại học Texas của Mỹ cho rằng, các kháng thể bắt đầu giảm sau vài tháng.
Tiến sĩ Ostrowski dự đoán, nhiễm Omicron không đảm bảo khả năng chống lại các biến thể trong tương lai, vaccine cung cấp sự bảo vệ hiệu quả và lâu dài hơn.
Mặc dù nhẹ hơn nhưng Omicron vẫn gây ra những ca nhập viện và tử vong.
Tiến sĩ Feldman nhận định, nếu đại dịch ở Vương quốc Anh theo xu hướng tương tự như Nam Phi, chỉ những người dễ bị tổn thương mới cần tiêm tăng cường liều thứ tư.
Vị chuyên gia này nói thêm, sẽ có những biến thể khác, nhưng Omicron có khả năng là biến thể gây lo ngại cuối cùng. Covid-19 đã trở thành bệnh đặc hữu gần giống như bệnh cúm.
Mặc dù được nhiều nhà nghiên cứu đánh giá là biến thể không gây bệnh nặng.
Nhưng không thể phủ nhận rằng Omicron đang gây ra làn sóng lây nhiễm mạnh mẽ tại nhiều quốc gia.
Giám đốc phụ trách châu Âu của Tổ chức Y tế Thế giới WHO Hans Kluge cho hay, hơn phân nửa dân số châu Âu được dự đoán sẽ mắc biến thể Omicron trong 6 đến 8 tuần tới.
Phát biểu tại cuộc họp báo, ông Kluge cho hay, châu Âu có thêm hơn 7 triệu ca nhiễm COVID-19 trong tuần đầu tiên của năm 2021.
Với tỷ lệ này, Viện đánh giá và chỉ số sức khỏe thuộc Đại học Washington Mỹ dự báo.
Hơn 50% dân số ở khu vực sẽ bị nhiễm Omicron trong 6 đến 8 tuần tới.
Ông Kluge cũng cho hay, ông nói thêm đã có 50 trong 53 quốc gia ở châu Âu và Trung Á đã ghi nhận có ca mắc biến thể Omicron.
Hiện có bằng chứng cho thấy Omicron gây ra các triệu chứng nhẹ hơn so với những biến thể trước đó.
Nhưng WHO cho rằng cần nghiên cứu thêm để chứng minh điều này.
Trước đó, Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sanchez đã cho rằng có thể đã đến lúc nên thay đổi cách theo dõi sự tiến hóa của COVID.
Mười chín và thay vào đó có thể dùng phương pháp tương tự như cách theo dõi cúm vì khả năng gây tử vong của COVID-19 đã giảm.
Điều này có nghĩa là xem COVID-19 là một bệnh đặc hữu hơn là đại dịch.
Không ghi nhận mỗi trường hợp và không xét nghiệm tất cả những người có triệu chứng, theo Reuters.
Trong khi đó, quan chức ứng phó khẩn cấp của WHO phụ trách khu vực châu Âu Catherine Smallwood cho rằng.
Còn lâu mới có thể xem Covid-19 như.
lập luận bệnh đặc hữu có sự lây lan trong các bài tập
Lập luận bệnh đặc hữu có sự lây lan ổn định và có thể đoán trước được.
Chúng ta vẫn còn nhiều điều không chắc chắn và một virus đang tiến hóa nhanh gây ra những thách thức mới.
Chúng ta chắc chắn hiện không ở giai đoạn mà chúng ta có thể gọi nó COVID-19 là bệnh đặc hữu, bà Smallwood khẳng định.
Tiếp tục chiến dịch Zero COVID-19, thành phố Trịnh Châu, Trung Quốc đã lấy mẫu xét nghiệm thần tốc 12,6 triệu dân.
Chỉ trong 6 tiếng, tức khoảng 583 người mỗi giây, trong nỗ lực ngăn COVID-19 lây lan.
Chiến dịch xét nghiệm thần tốc này được giới chức y tế Trịnh Châu, tỉnh Hà Nam của Trung Quốc tiến hành vào cuối tuần trước.
Trong nỗ lực dập dịch từ trong trứng nước.
Global Times, tờ báo thuộc People Daily, cơ quan ngôn luận của Đảng Cộng sản Trung Quốc cho rằng.
Chiến dịch chứng tỏ giới chức y tế thành phố Trịnh Châu đã phản ứng nhanh chóng hơn Tây An, một trong những điểm nóng COVID-19 của nước này gần đây.
Chiến dịch xét nghiệm được giới chức Trịnh Châu thực hiện sau khi thành phố phát hiện hơn 40 ca nhiễm nCoV mới.
Thành phố huy động toàn bộ lực lượng y tế lấy mẫu xét nghiệm 12,6 triệu dân trong vòng 6 tiếng, tức mỗi tiếng xét nghiệm được 2,1 triệu người.
Global Times khen ngợi chính quyền thành phố Trịnh Châu đã rút được bài học từ giới chức Tây An khi một số quan chức y tế địa phương bị trừng phạt vì chống dịch cẩu thả.
Cho tới nay, mỗi thành phố đều có kế hoạch riêng để đối phó Covid-19 dựa trên quy mô dân số.
Lưu Hongzu, lãnh đạo Bệnh viện Nhân dân số 3 và là thành viên Ủy ban chống dịch Thâm Quyến.
Nhận định về cách ứng phó nhanh chóng của các chính quyền địa phương.
Trịnh Châu từ cuối tuần qua thông báo các trường tiểu học, trung học và mẫu giáo ngừng dạy trực tiếp.
Các cơ quan doanh nghiệp được khuyến khích bố trí nhân viên hợp lý, tránh tập trung đông người.
Trịnh Châu cũng yêu cầu hàng quán ngừng phục vụ tại chỗ, chỉ bán hàng mang về hoặc giao hàng.
Trung Quốc quyết tâm duy trì chiến lược không Covid, đưa ca nhiễm về không, trong khi các quốc gia khác thực hiện sống chung với dịch.
Các đợt bùng phát gần đây ở Trung Quốc có quy mô nhỏ hơn nhiều so với các nước.
Song dẫn tới các đợt lây nhiễm kéo dài nhất ở quốc gia này kể từ sau đợt dịch Vũ Hán.
Còn tại Mỹ, chuyên gia nước này cho biết, mặc dù số ca nhiễm và nhập viện tăng kỷ lục.
Nhưng nước này đang tiến gần đến ngưỡng sống chung với COVID-19 như một dịch bệnh có thể kiểm soát.
Phát biểu trước Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế CSIS, tiến sĩ Anthony Fauci.
Nhà khoa học hàng đầu của Mỹ là cố vấn y tế của Tổng thống Mỹ cho biết.
Việc xóa sổ hoàn toàn Covid-19 là phi thực tế.
Và biến chủng Omicron.
Với mức độ lây nhiễm bất thường chưa từng có cuối cùng sẽ lây nhiễm cho tất cả mọi người.
Chúng ta không có cách nào để tiêu diệt được loại virus này bởi tính dễ lây lan.
Xu hướng đột biến thành các biến chủng mới và số lượng lớn những người chưa được tiêm chủng, ông Fauci cho biết.
Theo ông Fauci, trong bối cảnh tỷ lệ lây nhiễm Omicron tăng rồi giảm.
Mỹ được kỳ vọng sẽ bước vào giai đoạn mới với đủ khả năng bảo vệ trong cộng đồng, đủ thuốc điều trị.
Để khi có bất kỳ ai bị nhiễm bệnh hoặc nằm trong nhóm nguy cơ cao, họ đều dễ dàng được điều trị.
Khi chúng ta đạt đến mức độ đó, sẽ có sự chuyển đổi và chúng ta có thể đang đứng trước ngưỡng đó bây giờ, ông Fauci nói.
Đồng thời cho biết Mỹ đang ghi nhận gần 1 triệu ca nhiễm mỗi ngày, gần 150.000 người nhập viện.
Và hơn 1.200 người chết mỗi ngày nên vẫn chưa đạt đến mức đó.
Biến chủng Omicron đã gây ra số ca mắc COVID-19 mới tại Mỹ tăng cao kỷ lục.
Nhiều hơn số ca nhiễm từng được ghi nhận tại bất kỳ quốc gia nào.
Kể từ khi đại dịch Covid-19 bắt đầu bùng phát cách đây hơn 2 năm.
Hơn 1,13 triệu người ở Mỹ được chẩn đoán mắc Covid-19 trong ngày 10 tháng 1, mốc cao kỷ lục trên thế giới.
Kỷ lục thế giới trước đó là 1,03 triệu ca nhiễm, ghi nhận vào ngày 3 tháng 1 cũng tại ở Mỹ.
Ở một số khu vực tại Mỹ, 90% các ca nhiễm mới là do biến chủng Omicron.
Trong ngày 10 tháng 1, Mỹ cũng ghi nhận số ca nhập viện vì Covid-19 cao kỷ lục, gấp đôi trong 3 tuần, đạt mốc
Kỷ lục trước đó là 132.051 ca ghi nhận vào tháng 1 năm ngoái.
Số ca Covid-19 nhập viện ở Mỹ liên tục tăng kể từ cuối tháng 12 năm 2020.
Và tăng gấp đôi trong vòng 3 tuần trở lại đây khi Omicron nhanh chóng vượt Delta và trở thành biến chủng trội ở Mỹ.
Nhiều bang của Mỹ đều ghi nhận số ca nhập viện kỷ lục.
Số ca tử vong do Covid-19 cũng đang có dấu hiệu tăng lên với khoảng 1.700 ca một ngày.
Nhưng vẫn thấp hơn so với cao điểm dịch vào hồi đầu năm ngoái.
Mặc dù biến chủng Omicron.
Được cho là gây các triệu chứng ít nghiêm trọng hơn.
Nhưng giới chức y tế cảnh báo số ca nhiễm tăng vọt do Omicron có thể khiến cho hệ thống y tế quá tải. Thưa quý vị.
Cảnh báo của WHO về sự lây lan của Omicron tại châu Âu cũng là lời cảnh tỉnh cho những quốc gia còn lại.
Và Việt Nam cũng không phải ngoại lệ.
Trước tình hình như hiện nay, rất mong quý vị hạn chế tụ tập nơi đông người.
Nghiêm túc thực hiện 5K để dịch bệnh được kiểm soát hơn.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.